Thưa quý vị, Công an tỉnh Thái Bình cho biết đang khẩn trương điều tra làm rõ vụ giết người nghiêm trọng xảy ra vào ngày hôm qua tại phường Trần Lãm, thành phố Thái Bình.
Khoảng 15 h ngày 11 tháng 8, Nguyễn Văn Tuấn trú tại thôn Trung Hòa, xã Việt Thuận, huyện Vũ Thư đến nhà chị Bùi Thị Huế ở phường Trần Lãm, thành phố Thái Bình đòi nợ.
Trong khi đòi nợ thì xảy ra mâu thuẫn, Tuấn đã dùng dao nhọn mang theo đâm chị Huế. Lúc này bà Nguyễn Thị Tỉnh là mẹ đẻ của chị Huế thấy con bị đâm nên chạy ra đường chi hô thì bị Tuấn chạy theo và đâm nhiều nhát vào người nạn nhân.
Sự việc xảy ra đã khiến chị Huế và bà Tỉnh chết tại chỗ. Ngay sau khi gây án, Tuấn đã bị quần chúng nhân dân phát hiện và khống chế, bắt giữ giao cơ quan công an.
Để biểu dương tinh thần dũng cảm truy bắt tội phạm, sáng ngày 12 tháng 8, lãnh đạo Công an tỉnh Thái Bình, lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Thái Bình đã tặng giấy khen và trao thưởng cho ông Phan Quang Minh và Nguyễn Quang Trung ở tổ 34 phường Trần Lãm là những quần chúng dũng cảm kịp thời bắt giữ đối tượng giao nộp cho cơ quan công an.